Ngày 25 tháng 7, Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên phối hợp với Tổ chức Phẫu thuật Nụ cười Việt Nam.
Và Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Thái Nguyên tổ chức khai mạc chương trình khám sàng lọc.
Và phẫu thuật nhân đạo miễn phí cho khoảng 100 trẻ em bị khe hở môi, vòm miệng, dị tật thừa ngón chân tay.
Đây là một trong những hoạt động hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em năm 2020 với chủ đề.
Chung tay bảo vệ trẻ em, phòng chống xâm hại trẻ em.
Chương trình khám sàng lọc và phẫu thuật miễn phí dành cho trẻ em bị dị tật bẩm sinh năm nay.
Được Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên hướng tới địa bàn các tỉnh Bắc Giang, Bắc Cạn, Lào Cai, Lai Châu.
Tuyên Quang, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Lạng Sơn, Cao Bằng, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình và tỉnh Thái Nguyên.
Trong đó trẻ bị khe hở môi phải được ít nhất 6 tháng tuổi, nặng từ 8 kg trở lên.
Trẻ bị khe hở hàm ếch ít nhất phải 18 tháng tuổi, nặng từ 10 đến 12 kg trở lên.
trong đó trẻ bị khe hở hám ếch ít nhất phải mười tám tháng tuổi nặng từ tám kg trở lên